Hôm qua, hơn 2,7 triệu cử tri Singapore đã đi bỏ phiếu để bầu ra tổng thống mới.
Nhiệm kỳ 2023-2029. Kết quả kiểm phiếu cho thấy ông Tharman Shanmugaratnam.
Cựu bộ trưởng cấp cao đã giành chiến thắng vang dội để trở thành tổng thống thứ 9 của đảo quốc sư tử.
Kết quả bầu cử chính thức được công bố vào rạng sáng nay cho thấy ông Tharman giành được 70.
Tổng số phiếu bầu, trong khi hai ứng cử viên còn lại là ông Kok Song và ông Tan Kim Lian.
Lần lượt giành được 15,72% và 13,88% số phiếu.
Ông Tharman Shanmugaratnam, 66 tuổi, là nhà kinh tế và một chính khách của Singapore.
Ông đã từng là phó thủ tướng từ năm 2011 đến 2019 và là bộ trưởng cao cấp trong chính phủ.
Từ 2019 đến 2023. Ông Tharman có bề dày kinh nghiệm về lãnh đạo, chuyên môn tài chính và quan hệ quốc tế.
Nhiệm kỳ của Tổng thống Singapore kéo dài 6 năm. Ông Tharman sẽ kế nhiệm bà Halimah Yacob.
người sẽ kết thúc nhiệm kỳ tổng thống vào ngày mười ba tháng chín